Trong những ngày qua, tại một số địa phương từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế xảy ra mưa lũ.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Trước thực tế đó, lực lượng vũ trang quân khu 4 đã chủ động.
Kịp thời triển khai các biện pháp ứng phó để giúp đỡ nhân dân vượt qua hoạn nạn.
Những người chiến sĩ mặc dù ở nơi quê hương, nhà cửa gia đình cũng đang ngập trong lũ dữ.
Nhưng họ đã gác lại những lo lắng riêng tư để giúp đỡ nhân dân bằng cả tấm lòng.
Với tinh thần ở đâu cũng như việc của nhà mình.
Đây là trường tiểu học phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hôm nay, lực lượng vũ trang quân khu 4 đã khẩn trương dọn vệ sinh cùng nhà trường khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Giúp các cháu học sinh được trở lại học tập sau một thời gian nghỉ với bao lo lắng.
hôm nay lực lượng vũ trang quân khu bốn đã khẩn trương dọn vệ sinh cùng nhà trường khắc phục hậu quả do mưa lũ

hôm nay lực lượng vũ trang quân khu bốn đã khẩn trương dọn vệ sinh cùng nhà trường khắc phục hậu quả do mưa lũ